Hơn 3.000 kit test COVID-19 không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Khánh Hòa phát hiện và thu giữ.
Kiểm tra kho hàng có địa chỉ tại 111/1 đường Thống Nhất, phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang.
Lực lượng chức năng phát hiện 10 thùng giấy cắt tông bên trong chứa hơn 3.000 test kit covid mười chín.
Mang nhãn hiệu nước ngoài.
Qua xác minh, số test kit covid 19 là của bà Võ Thị Mỹ Lan, trú tại thị xã Ninh Hòa.
Đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Được bà Lan đặt mua trên mạng về để bán kiếm lời.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Trị cho biết vừa phát hiện.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Cường sinh năm 1987, trú tại thành phố Đông Hà.
Có hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn.
Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm 6 gói heroin với trọng lượng 150 gram.
Viên ma túy tổng hợp, một cân điện tử.
Một xe ô tô, ba xe máy, một điện thoại di động và gần 70 triệu đồng.
Được biết, đối tượng Nguyễn Văn Cường đã có nhiều tiền án tiền sự.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Nguyễn Hoàng Văn sinh năm 2004, trú tại huyện Mỏ Cày Bắc.
Và Nguyễn Phước Thiện sinh năm 2003, trú tại huyện Châu Thành.
Đã bị công an tỉnh Bến Tre tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi giết người.
trước đó nguyễn phước thiện sinh năm hai nghìn ba
Nhận nhầm người, Văn tưởng mình bị kiếm chuyện nên gọi cho Thiện.
Để đi giải quyết, quá trình giải quyết mâu thuẫn đã xảy ra xô xát.
Khiến Lê Minh Hiếu, sinh năm 2003, trú tại thành phố Bến Tre.
Bị thương nặng dẫn đến tử vong. Văn và Thiệu sau đó đã đến cơ quan công an.
Để đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Ba thanh niên gồm Lý Đại Kiểm 21 tuổi, Hồ Thái Ngân 28 tuổi.
Và Vương Minh Hưng, 25 tuổi, là ba trong số 5 thành viên.
Của nhóm côn đồ.
Đập phá xe ô tô và tấn công tài xế ngay giữa đường.
Vào chiều ngày tám tháng 3 đã bị truy bắt thành công.
Theo đó, sau khi ăn nhậu, Kiểm điều khiển xe máy đi ngược chiều.
Rồi lấn làn vào đường dành cho ô tô. Khi tài xế ô tô bóp còi.
Thì Kiểm đã chửi bới rồi gọi thêm 4 thanh niên khác cầm hung khí.
Đuổi theo xe ô tô để đánh tài xế dàn mặt.
Nhóm này cầm hung khí hung hãn đập phá cửa chiếc xe tải.
Rồi leo lên cabin tấn công tài xế, do không mở cửa được.
Nên xe ô tô nhóm này đã bỏ đi, rất may tài xế không bị thương.
Chiếc xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Tại Lạng Sơn, công an huyện Bắc Sơn cũng vừa phát hiện.
Bắt quả tang đối tượng Dương Công Viết trú tại xã Bắc Quỳnh.
Huyện Bắc Sơn có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép hơn 1.000 cây thuốc phiện.
Trong khi làm nhiệm vụ tại thôn Lương Minh, xã Hương Vũ.
Công an huyện Bắc Sơn phát hiện xe ô tô do Dương Công Viết điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe chở 4 bó cây.
Gồm 1.094 cây thuốc phiện tươi có chiều cao trung bình 1 m.
Tổng trọng lượng là 102 kg. Qua đấu tranh, Viết khai số cây thuốc phiện.
Trên mua của một người phụ nữ tên là Hoàng Thị Hoan.
Ở xã Bắc Quỳnh, huyện Bắc Sơn với giá hơn 30 triệu đồng.
Về để sử dụng và bán kiếm lời.
Liên quan đến tình hình bảo hộ công dân tại Ukraine.
Thực hiện chỉ đạo của chính phủ, ngay sau chuyến bay đưa
Công dân từ Rumani về nước an toàn vào ngày 8 tháng 3.
Các bộ ngành, cơ quan đại diện Việt Nam tại Ba Lan phối hợp.
Với hãng hàng không Bamboo Airways tổ chức chuyến bay đưa công dân Việt Nam.
Và gia đình từ Ukraine sơ tán sang Warsaw của Ba Lan về Việt Nam.
Chuyến bay số hiệu QH9066 của hãng hàng không Bamboo Airways.
Đã rời Hà Nội đi Warsaw từ sáng ngày 9 tháng 3, dự kiến quay về Việt Nam.
Và hạ cánh tại sân bay Nội Bài vào lúc 5 giờ 15 phút sáng mai, mùng 10 tháng 3.
Các cơ quan đại diện cho biết hiện ở Rumani sau chuyến bay ngày 8 tháng 3.
Còn khoảng 400 người ở Ba Lan, có khoảng 700 người đã đăng ký nguyện vọng về nước.
Các cơ quan đại diện tiếp tục nhận danh sách đăng ký của công dân có nguyện vọng.
Về nước cho các chuyến bay tiếp theo.
Thưa quý vị, thời gian qua, quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ không ngừng phát triển tốt đẹp.
Cùng với sự phát triển quan hệ chính trị, an ninh, quốc phòng, hợp tác kinh tế.
Thương mại đầu tư đã và đang đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Trở thành trọng tâm.
Nền tảng, động lực phát triển cho quan hệ chung giữa hai nước.
Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Tại buổi tiếp đoàn doanh nghiệp cấp cao Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN.
Do ngài Ted Osius, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc làm trưởng đoàn vào sáng ngày hôm nay.
Tại thủ đô Hà Nội.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, mặc dù tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Hoa Kỳ vẫn duy trì vị thế là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Với kim ngạch ước đạt 95,6 tỷ đô la Mỹ, trong đó Việt Nam vươn lên trở thành.
Đối tác thương mại lớn thứ 9 của Hoa Kỳ.
Thành công này đạt được là nhờ chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Đã nỗ lực phối hợp, tập trung giải quyết kịp thời và hiệu quả vấn đề thương mại.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, USABC tiếp tục phát huy vai trò là cầu nối quan trọng.
Giữa chính phủ, cộng đồng doanh nghiệp hai nước để tăng cường quan hệ đối tác toàn diện.
Việt Nam Hoa Kỳ nói chung, quan hệ kinh tế thương mại đầu tư Việt Nam Hoa Kỳ nói riêng.
Góp phần tạo thuận lợi cho xuất khẩu của Việt Nam và Hoa Kỳ và thúc đẩy đầu tư của doanh nghiệp.
Hoa Kỳ vào Việt Nam, đưa Việt Nam tham gia sâu hơn vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Nhất là đối với các dự án liên quan đến công nghệ cao, kinh tế số, kinh tế xanh.
Trên lĩnh vực an ninh, Bộ Công an Việt Nam đề nghị USABC và cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Kiến nghị chính phủ Hoa Kỳ tăng cường hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đặc biệt là tội phạm kinh tế, tạo thuận lợi về cơ chế phối hợp và hợp tác toàn diện.
Theo hướng linh hoạt, thuận lợi, tăng cường hợp tác xây dựng cơ chế phối hợp với một số tập đoàn Hoa Kỳ.
Để hoạt động bảo đảm an ninh mạng, phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đạt hiệu quả hơn.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài Ted Osius đánh giá cao bước phát triển trong quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa hai nước Hoa Kỳ Việt Nam thời gian qua.
Khẳng định đây là tiền đề quan trọng để hai bên củng cố, làm sâu sắc hơn các lĩnh vực hợp tác hiện có.
Mở rộng các lĩnh vực hợp tác mới trong thời gian tới.
Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc USABC tin tưởng trong thời gian tiếp theo.
Quan hệ hợp tác giữa hai bên sẽ ngày càng phát triển, góp phần tích cực xây dựng việc phát triển kinh tế thương mại giữa hai quốc gia Hoa Kỳ Việt Nam.
Mong muốn Chính phủ Việt Nam nói chung, Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Tiếp tục quan tâm tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp, nhà đầu tư Hoa Kỳ.
Đầu tư ổn định lâu dài tại Việt Nam, trở thành đối tác tin cậy của Việt Nam trong những năm tới.
Chiều nay 9 tháng 3, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã làm việc với Cục Công nghệ Thông tin Bộ Công an.
Nhằm ra soát thực trạng ứng dụng phát triển, quản lý nhà nước về công nghệ thông tin trong công an nhân dân.
Cục Công nghệ Thông tin xác định trong năm 2022 tập trung tăng cường quản lý nhà nước về công nghệ thông tin trong công an nhân dân.
Hiện đại hóa đảm bảo mạng máy tính diện rộng dùng riêng ngành công an, hoạt động thông suốt, liên tục, ổn định, đảm bảo an ninh, an toàn thông tin.
Nghiên cứu xây dựng, triển khai có hiệu quả hệ thống phần mềm phát triển ứng dụng công nghệ thông tin vào các mặt công tác công an.
Triển khai hoạt động bảo đảm an toàn thông tin trong lĩnh vực công nghệ thông tin của ngành công an.
Tăng cường công nghệ quản lý kỹ thuật kiểm soát an ninh, đảm bảo công tác quản lý hạ tầng kỹ thuật cơ sở dữ liệu dùng chung.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận sự cố gắng, nỗ lực và biểu dương những thành tích, kết quả mà Cục Công nghệ Thông tin đạt được.
Trong bối cảnh còn nhiều khó khăn, trong khi lĩnh vực công nghệ thông tin là lĩnh vực khó, liên tục đổi mới.
Đồng thời yêu cầu thời gian tới, Cục Công nghệ Thông tin cần xác định ứng dụng công nghệ thông tin là xu thế chung.
Đơn vị cần bám sát chỉ đạo, triển khai nhiệm vụ, khẩn trương nghiên cứu quy trình xây dựng các thông tư.
Đẩy nhanh tiến độ nghiên cứu đề xuất các dự án, xác định định hướng phát triển công nghệ thông tin trong công an nhân dân.
Đề xuất triển khai trung tâm cơ sở dữ liệu chung của ngành công an, tập trung xây dựng trung tâm giám sát hệ thống mạng toàn ngành.
Quy hoạch hệ thống kiểm soát an ninh, phát triển các phần mềm phục vụ quản lý điều hành, tập trung giải quyết dứt điểm các dự án tồn đọng và tăng cường đào tạo, nâng cao năng lực chuyên môn cho các bộ làm lĩnh vực công nghệ thông tin.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh, Cục Công nghệ Thông tin cần phối hợp với các công an đơn vị địa phương để thường xuyên rà soát, đánh giá thực trạng ứng dụng, phát triển công nghệ thông tin.
Tham mưu các giải pháp kỹ thuật, hạ tầng hệ thống mạng và thẩm định cấp độ an toàn của các dự án trọng điểm liên quan đến công nghệ thông tin như dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân, triển khai chính phủ điện tử. Tại Hà Nội.